Thưa quý vị, sáng ngày hôm nay mùng 2 tháng 3, tại kỳ họp bất thường lần thứ tư, Quốc hội khóa 15 đã bầu ông Võ Văn Thưởng.
Giữ chức Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam nhiệm kỳ.
Sau khi thông qua danh sách đề cử, Quốc hội đã bỏ phiếu kín và biểu quyết thông qua nghị quyết về việc bầu ông Võ Văn Thưởng.
Giữ chức Chủ tịch nước với tỷ lệ 487 trong số 488 đại biểu tham gia biểu quyết tán thành, chiếm 98,38% tổng số đại biểu Quốc hội.
Sau khi nghị quyết được thông qua, tân Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng đã thực hiện nghi thức tuyên thệ.
Thay mặt Quốc hội nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ ghi nhận lời tuyên thệ của Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Đồng thời gửi lời chúc mừng tốt đẹp nhất và tặng hoa Chủ tịch nước Võ Văn Thưởng.
Thưa quý vị, ông Võ Văn Thưởng sinh năm 1970, quê quán xã An Phước, huyện Mang Thít, tỉnh Vĩnh Long.
Trình độ thạc sĩ triết học, trình độ lý luận chính trị cao cấp.
Ông là Ủy viên dự khuyết Ban Chấp hành Trung ương Đảng khóa 10, Ủy viên Ban Chấp hành Trung ương Đảng các khóa 11.
Ủy viên Bộ Chính trị các khóa 12, 13, Bí thư Trung ương Đảng khóa 12, Thường trực Ban Bí thư khóa 13, đại biểu Quốc hội các khóa 12.
Ông Võ Văn Thưởng từng giữ.
Nhiều chức vụ như Bí thư Quận ủy 12 Thành phố Hồ Chí Minh, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh.
Bí thư Tỉnh ủy Quảng Ngãi, Phó Bí thư Thường trực Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh.
Năm 2016, ông được Bộ Chính trị quyết định phân công tham gia Ban Bí thư Trung ương Đảng, giữ chức vụ trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Năm 2021, ông được Bộ Chính trị phân công giữ chức Thường trực Ban Bí thư.